Thế giới có gần 19 triệu ca nhiễm COVID-19 và hơn 705.000 ca tử vong tính đến ngày 5 tháng 8.
Cứ 15 giây thì có một người chết vì virus corona chủng mới.
Số người tử vong do COVID-19 đã vượt qua con số 705.000 vào hôm 5 tháng 8.
Mỹ, Brazil, Ấn Độ và Mexico là những quốc gia đang có số ca tử vong tăng nhanh.
Trung bình cứ sau 24 giờ thì có gần 5.900 người tử vong do covid mười chín.
Theo tính toán của Reuters dựa trên dữ liệu từ 2 tuần qua.
Điều này tương đương với cứ mỗi giờ thì có 247 người tử vong.
Hoặc cứ sau 15 giây thì một người chết do virus SARS-CoV-2.